Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả công tác du lịch 9 tháng năm 2016 và triển khai nhiệm vụ giải pháp trong những tháng cuối năm.
Theo đó, mặc dù ngành du lịch tỉnh Quảng Bình gặp khá nhiều khó khăn do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển, song nhờ mở thêm các sản phẩm mới, du lịch hang động Phong Nha Kẻ Bàng vẫn đạt được những kết quả tích cực.
9 tháng đầu năm 2016, tổng lượng khách tham quan di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đạt hơn gần 626.000 lượt, tương đương với cùng kỳ.
Trong đó khách trong nước hơn 558.000 lượt, khách quốc tế 67,8 ngàn lượt, tương đương cùng kỳ năm 2015. Doanh thu du lịch đạt 102 tỷ đồng, tăng 17% so với cùng kỳ năm 2015.

Bên cạnh việc nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch truyền thống, Ban Quản lý Vườn Quốc gia đã phối hợp với các công ty du lịch lữ hành đưa vào khai thác một số tuyến du lịch mới như khám phá hang Va, hang nước nứt, khám phá 7.000 mét động thiên đường, giếng trời, tắm bùn trong hang tối nhằm góp phần xây dựng thương hiệu Vườn Quốc gia hang động Phong Nha Kẻ Bàng.